Tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra chương trình nghệ thuật Vang mãi giai điệu Tổ quốc lần thứ tư năm 2019.
Tham dự chương trình có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Vang mãi giai điệu Tổ quốc lần thứ tư năm 2020 là chương trình thường niên thuộc chuỗi các hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Phục vụ nhiệm vụ chính trị nhằm tuyên truyền giáo dục các tầng lớp nhân dân.
Đặc biệt là thế hệ trẻ về truyền thống yêu nước, lòng tự tôn, tự hào dân tộc, khơi dậy và bồi đắp niềm tin.
Niềm tự hào đối với Đảng, Bác Hồ và công cuộc đổi mới đất nước, đồng thời cổ vũ, động viên cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Quyết tâm cao để vượt qua mọi khó khăn, thách thức, nắm bắt thời cơ, thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng bộ.
Các cấp nhiệm kỳ 2015-2020 và Đại hội 12 của Đảng.
Mở đầu chương trình là màn liên khúc múa hát đại hợp sướng Đảng là cuộc sống của tôi.
Tiếp đó chương trình được chia thành hai chương với các chủ đề Đảng là cuộc sống của tôi và Cung đàn mùa xuân.
Vang mãi giai điệu Tổ quốc 2020 đã đem đến cho khán giả một không gian âm nhạc với nhiều cung bậc cảm xúc.